Chỗ số lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp. Các đối tượng bị bắt là Sộng An Cha và Sộng A Tạ, tên gọi khác là Sộng Chống Nênh, cùng trú tại bản Ta Nát, xã Mường Cai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Thu giữ tại chỗ 6 bánh heroin có trọng lượng hơn 2 kg, gần 4.000 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính và địa chỉ để mang đi bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển đi bán đến khu vực bản Nà Giòn, xã Mường Cai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Tại tỉnh Quảng Ninh, sau thời gian lập chuyên án đấu tranh, vào tối ngày hôm qua mùng 10 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an thị xã Đông Triều khám phá nhóm đối tượng tàng trữ trái phép 1,5 tấn pháo.
Lượng lớn pháo trên được cơ quan công an kiểm tra phát hiện tại nhà của Hoàng Đình Du, sinh năm 1948, trú xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều. Đây là khu vực thuộc vùng rừng đồi, thưa dân cư, cách trung tâm thị xã Hồng Thái Tây khoảng 3 km.
Thời điểm lực lượng chức năng kiểm tra, số pháo trên được cất giấu trong 56 bao tải dứa gồm các loại pháo giàn, pháo hoa và pháo trứng, tổng trọng lượng là 1,5 tấn, tất cả đều do Trung Quốc sản xuất.